Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa cho biết đã vừa phê duyệt dự án thiết lập mô hình quản lý và phát triển nguồn lợi thủy hải sản ven bờ ở Việt Nam do Cơ quan Tài nguyên Thủy sản Hàn Quốc tài trợ, với mục tiêu phục hồi nguồn lợi thủy hải sản tại khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm, Hội An.
Dự án thực hiện tại khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm ở xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam trong năm 2020 với tổng kinh phí gần 8,5 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã giao Ủy ban nhân dân thành phố Hội An phối hợp với nhà tài trợ và các cơ quan đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch hoạt động dự án chi tiết trên cơ sở nguồn kinh phí tài trợ đã được duyệt.
Trong đó cần lưu ý khi thực hiện việc thả rạn san hô nhân tạo không làm cản trở đường di cư tự nhiên của loài thủy sản.
Không ảnh hưởng đến các công trình quốc phòng và các công trình khác như cáp điện ngầm, cáp điện thoại, cáp internet và không làm ảnh hưởng đến luồng, tuyến giao thông đường thủy.